Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại bãi tập kết xe ô tô cũ ở tổ dân phố Giáp Sau, phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, gây thiệt hại ước tính gần 1,5 tỷ đồng.
Vào khoảng 9 giờ ngày hôm nay, sau khi nhận được tin báo cháy từ quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Bắc Giang đã điều động 5 xe chữa cháy cùng với trên 70 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy.
Hiện trường vụ cháy là bãi tập kết xe ô tô cũ do ông Nguyễn Văn Cường làm chủ với diện tích khoảng 500 m2. Các ô tô đang bốc cháy và có xu hướng cháy lan sang các ô tô bên cạnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai đội hình phun nước, sử dụng dung dịch chữa cháy để dập tắt đám cháy.
Sau khoảng 90 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Đám cháy đã gây thiệt hại cho 7 xe chở khách cũ, ước tính thiệt hại khoảng 1,5 tỷ đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.